Và một trong giải pháp khoa học được đánh giá cao, đó là đề tài nghiên cứu áp dụng chụp cắt lớp vi tính 128 dãy trong chẩn đoán phình động mạch não.
Đạt giải nhì trong Hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc 14 2016-2017 và là giải pháp được ghi danh trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2018.
Và thực tiễn trong cái thời gian qua. Thì sau một thời gian đi vào hoạt động ổn định.
Thì đến nay thì có thể khẳng định rằng nó đã đạt được những kết quả kinh tế xã hội như sau.
Thứ nhất thì về cái suất đầu tư.
Thì chuyện nó giảm từ 320 tỷ xuống còn 150 tỷ đồng.
Thứ hai nữa là cái chi phí vận hành hàng năm.
Thì nó giảm được 3,46 tỷ đồng.
Và thứ ba nữa là cái lãi suất ngân hàng hàng năm.
Thay vì cái việc của chúng ta phải đầu tư các cái thiết bị đắt tiền.
Thì chúng ta đầu tư cái thiết bị này.
Thì cái lãi suất một năm chúng ta tiết kiệm được khoảng 17,1 tỷ đồng.
Và các cái chi phí về điện năng cũng thấp hơn.
Dây chuyền sữa gạo, sản xuất sữa gạo là hiện tại là đạt rất nhiều ưu điểm.
Thứ nhất là công suất được tăng lên khoảng 50%.
Đảm bảo các yếu tố về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mục tiêu chất lượng là đều được đảm bảo.
Và nó tạo ra một cái dòng sản phẩm là sữa gạo.
Rất là an toàn, bổ dưỡng, phục vụ cho đời sống của nhân dân.
Trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2018.
Có 73 đề tài được ghi danh.
Lựa chọn từ 144 giải pháp.
Đề tài khoa học của tác giả.
Nhóm tác giả trong cả nước tham dự.
Tỉnh Thái Bình có đến 3 giải pháp.
Được vinh danh.
Ngoài hai giải pháp trên.
Giải pháp khoa học.
Nghiên cứu chọn tạo giống lúa thuần mới.
Phục vụ cho các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Của tác giả Trần Mạnh Báo.
Cùng cộng sự.
Cũng được vinh danh trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam 2018.
Giải pháp đoạt giải ba.
Tại Hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc lần thứ 14.
Đây là giải pháp được đánh giá có giá trị.
Đối với nhiều nông dân cả nước.
Trong việc tìm giống lúa xuất khẩu.
Năng suất cao.
Và khả năng thích ứng rộng. Cái giống nó lại phù hợp với đất đai của đồng này, nó giảm chi phí vấn đề là đầu tư, thế rồi nó gặt đồng bộ một lúc, đấy, cho nên là nó tạo ra một cái.
Quỹ đất cho sau là rất thuận lợi. Giống lúa TBR25 này ở cái cánh đồng Nam Thắng này đấy.
Cái thứ nhất là năng suất ổn định, cái thứ hai là chống chịu sâu bệnh tốt và phù hợp với cái chất đất ở xã Lam Thắng này. Chất đất của xã Lam Thắng này là đất là phù hợp là nó.
Và sân ruộng, những cái sân ruộng mà kể cả ruộng cao cho đến ruộng trũng và sân ruộng vừa.
Thì cũng hầu như là cũng.
Phù hợp hết.
Chúng tôi đánh giá rất cao.
Bởi vì là những cái giải pháp này.
Mang tính mới, tính sáng tạo.
Thứ hai nữa là.
Những giải pháp này đang được ứng dụng trong thực tế.
Và có khả năng nhân rộng.
Thứ ba nữa là.
Những giải pháp này mang lại cái hiệu quả kinh tế.
Rất cao, đóng góp rất quan trọng.
Trong cái lĩnh vực và.
Thúc đẩy cái sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Bình.
Để giải pháp khoa học.
Nghiên cứu phát triển mới các dây chuyền tự động.
Hiện thực công nghệ tiên tiến sản xuất sữa gạo.
Đóng gói màng co tự động inline.
Phục vụ công nghiệp hóa chế biến nông sản.
Được ứng dụng thực tiễn.
Giảm chi phí hàng tỷ đồng.
Cho doanh nghiệp áp dụng.
Ông Trần Văn Trà đã ấp ủ.
Đề tài hơn 10 năm trời.
Từ việc nghiên cứu, triển khai thử nghiệm.
Trong phòng thí nghiệm.
Rồi thành dây hoàn thiện như bây giờ.
Đã thử thách nhiều lòng kiên nhẫn của ông Trà và cộng sự.
Cùng điểm chung với nhóm tác giả Trần Văn Trà.
Để có các công trình nghiên cứu được ghi danh.
Trong sách vàng Việt Nam.
Các tác giả, nhóm tác giả của những giải pháp.
Công trình khoa học.
Đã phải dành rất nhiều thời gian, tâm huyết.
Để ấp ủ phát triển đề tài.
Các đề tài khi được thai nghén.
Triển khai thí điểm.
Cần có một quá trình triển khai ngoài thực tiễn.
Ít nhất vài năm, 20 năm.
Thậm chí cả một đời người.
Để được kết quả là được ứng dụng rộng rãi. Trong cái dây chuyền này thì chúng tôi cũng rất là dày công để chúng tôi nghiên cứu và bỏ rất nhiều công sức để tạo ra một cái dây chuyền hoàn hảo. Thứ nhất là tự động hóa hoàn toàn, và thứ hai là tạo ra một cái sản phẩm tốt. Nhưng mà cái điều mà chúng tôi mong muốn nhiều hơn nữa và tâm đắc nhiều hơn nữa là đây là cái sản phẩm mà có thể nói rằng nó rất là giàu dinh dưỡng.
Và tiện dụng đem đến cho người tiêu dùng. Và một cái điều đặc biệt nữa.
Là cái sản phẩm này.
Nó sử dụng cái nguyên liệu.
Tại chỗ từ chính người nông dân.
Quê mình làm ra.
Một cái đất nước mà có cái.
Như tôi đã nói, có lượng gạo xuất khẩu.
Lớn nhất hàng năm trên thế giới.
Nhưng mà tuy nhiên chúng ta xuất thô là chính.
Với mấy cái sản phẩm này thì chúng tôi rất kỳ vọng.
Rằng Tết nó sẽ phát triển và xuất khẩu.
Thứ hai nữa.
Là từ cái đó thì chúng tôi sẽ tiêu thụ.
Được nhiều cái sản phẩm cho nông dân.
Tôi nghĩ là làm về.
Nông nghiệp cũng thế, làm lai tạo giống lúa cũng thế.
Và làm bất kể một cái gì đã làm nghiên cứu.
Thì nó đòi hỏi.
Đức tính của nhà nghiên cứu.
Cái thứ nhất là có sự đam mê.
Cái thứ hai.
Có cái sáng tạo trong nghiên cứu.
Và cái thứ ba là phải kiên trì.
Cái sự đam mê.
Mà không kiên trì thì nó cũng không.
Không có cái.
Đi đến kết quả.
Đề tài thì như này.
Đề tài thì.
Thực ra thì từ khi mà đầu những năm 90.
Thì lúc đó tôi đi sâu.
Và nghiên cứu.
Đến cái thời điểm này.
Tức là về cái máy cắt lớp này.
Tôi nghiên cứu 5 cái đề tài.
Trong đó cái đề tài.
Mạch máu não, về mạch máu não.
Thì cái đề tài về ống áo.
Thì cũng được đánh giá rất là cao.
Các công trình.
Sáng tạo khoa học công nghệ.
Trên phạm vi toàn quốc.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Có thể nói.
Cũng giúp cho cái phong trào.
Nghiên cứu khoa học công nghệ của tỉnh.
Trong thời gian tới.
Được mạnh mẽ hơn.
Được đa dạng hơn.
Và đặc biệt.
Các giải thưởng.
Các cái tuyển tập của chúng ta.
Nằm trong cái cuốn sách.
Thì đều trên các lĩnh vực.
Và giáo dục.
Qua đó thì cũng giúp cho.
Các thế hệ trẻ.
Tìm tòi nghiên cứu khoa học công nghệ.
Và đặc biệt hơn nữa.
Thì cũng gián tiếp.
Chương trình phát triển.
Kinh tế xã hội tỉnh.
Đạt được mục tiêu kế hoạch đề ra.
Trong thời gian tới.
Đúng như nhận xét.
Của đồng chí Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Các tác giả.
Nhóm tác giả người Thái Bình.
Được ghi danh.
Trong sách vàng sáng tạo Việt Nam.
Nghiên cứu các đề tài giải pháp.
Có những giá trị khác nhau.
Trên các lĩnh vực khác nhau.
Nhưng lại tập trung.
Một mục đích.
Đó là đưa khoa học công nghệ.
Phục vụ cuộc sống.
Góp phần nâng cao.
Chất lượng cuộc sống.
Của nhân dân.
Quý vị và các bạn.
Vừa xem phóng sự.
Giá trị chung một đích.
Do Đài Phát thanh.
và truyền hình thái bình
Trong chuyên đề.
Trang địa phương.
Của truyền hình nhân dân.
Chương trình xin được tạm dừng ở đây.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.